Trong những ngày qua, rét đậm rét hại đã xảy ra tại nhiều địa phương ở khu vực phía Bắc nước ta.
Gây ra nhiều bệnh về lạnh đối với người và vật nuôi.
Trước tình hình thời tiết lạnh kéo dài, tỉnh Phú Thọ đang tập trung nhiều giải pháp phòng chống rét và dịch bệnh phát sinh cho vật nuôi.
Tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, chính quyền các địa phương triển khai 7 nhiệm vụ trọng tâm ứng phó với rét đậm rét hại.
Đồng thời, cập nhật kịp thời tình hình thời tiết, thông tin thường xuyên trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân chủ động các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi.
Chúng tôi thứ nhất là phải chuẩn bị chuồng trại là phải che kín đậy, chuẩn bị thức ăn.
Đấy, những anh đấy là chuẩn bị thức ăn cây chuối, rau rơm đấy là chúng tôi chuẩn bị thức ăn khô.
Để chuẩn bị nếu mà mấy hôm mà rét đậm rét hại quá mà mưa rét là trâu bò chúng tôi là hoàn toàn phải để ở nhà.
Nếu mà rét đậm quá thì có khả năng là phải dùng lửa để sưởi cho trâu bò.
Để chủ động đối phó với tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết, đối với cấp ủy chính quyền cơ sở.
Các trưởng thôn xóm phối hợp với các đoàn thể tăng cường bám sát địa bàn.
Áp dụng các biện pháp phòng chống đói rét cho vật nuôi, kiểm tra, rà soát, tổ chức tiêm phòng bổ sung vaccine cho đàn gia súc.
Thứ nhất là tuyên truyền cho người dân là che chắn chuồng trại, tránh gió lùa, tránh mưa hắt.
Vệ sinh chuồng trại tốt nhất, không để phân rồi thì chất thải ở trong chuồng.
Chúng tôi là tổ chức tiêm phòng cho đàn gia súc ít nhất là hai lần.
Đối với đàn trâu, đàn bò thì chủ yếu là tụ huyết trùng và lở mồm long móng.
Tất cả hệ thống cán bộ của trạm thú y đã xuống đến tận bà con nông dân.
Trực tiếp xuống để chỉ đạo.
Việc triển khai các biện pháp tiêm phòng, đồng thời là hướng dẫn bà con nhắc nhở đôn đốc cái việc mà tổ chức các biện pháp phòng chống rét tại địa phương.
Tri cục Thú y tỉnh Phú Thọ đã yêu cầu phòng nông nghiệp, phòng kinh tế, trạm chăn nuôi và thú y các huyện thành thị.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền và hướng dẫn người dân các biện pháp phòng chống đói rét, dịch bệnh cho gia súc.
Do làm tốt công tác phòng chống rét nên trong những ngày rét đậm rét hại vừa qua, Phú Thọ chưa ghi nhận bất kỳ con trâu bò nào chết rét.